Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Chi bộ khối 10, các đồng chí trong Thường vụ Đảng ủy và lãnh đạo.
Các học viện trường Công an Nhân dân khu vực phía Bắc do Đảng ủy Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Tổ chức vào sáng qua tại Hà Nội.
Lớp bồi dưỡng đã hoàn thành nội dung, chương trình đề ra theo kế hoạch.
Các giảng viên của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã truyền đạt nhiều chuyên đề chính.
Nhằm bồi dưỡng những kiến thức cơ bản và kỹ năng, phương pháp công tác cho các đồng chí cấp ủy viên các.
Vị trực thuộc Tổng cục. Phát biểu chỉ đạo tại lễ bế giảng lớp bồi dưỡng, Trung tướng Trần Bá Thiểu yêu cầu.
Thời gian tới, các đồng chí tham dự lớp bồi dưỡng lần này với chức trách, nhiệm vụ được giao.
Chủ động triển khai những kiến thức đã được nghiên cứu, truyền đạt trong thời gian tham gia lớp học.
Phù hợp với đặc điểm của từng đơn vị, đảng bộ, phòng chống suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống và phòng chống tự diễn biến trong nội bộ, nêu cao và đảm bảo vai trò lãnh đạo toàn diện.
Vai trò của các đảng bộ, đơn vị trong công an nhân dân, tập trung củng cố, kiện toàn tổ chức.
Nâng cao năng lực và sức chiến đấu của các tổ chức đảng.
Thực hiện chỉ thị số 05 CTTVK của Bộ Chính trị về việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, Công an thành phố Đà Nẵng đã xây dựng kế hoạch.
Nội dung và biện pháp thực hiện chỉ thị này trong toàn công an thành phố.
Theo đó, công an các đơn vị thuộc công an thành phố Đà Nẵng.
Sẽ đẩy mạnh nghiên cứu, tổ chức học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn kết, lồng ghép chặt chẽ với phong trào thi đua thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tiếp tục siết chặt kỷ cương kỷ luật, chấp hành điều lệnh, xây dựng nếp sống văn hóa vì nhân dân phục vụ.
Các đồng chí bí thư cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị sẽ xây dựng kế hoạch của bản thân.
Để cán bộ, chiến sĩ đảng viên cấp dưới noi theo.
Đoàn viên Hội Phụ nữ Công an thành phố sẽ xây dựng tổ chức hội thi, hội đàm, triển lãm về học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh cho đoàn viên, hội viên.
Việc xây dựng những kế hoạch này phải hoàn thành trong tháng 10 và được tiến hành thường xuyên.
Liên tục với cách làm sáng tạo, sinh động, phù hợp với đặc điểm chức năng của từng đơn vị, từng lực lượng.
Chương trình tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang.
Vừa ra lệnh tạm giữ đối tượng Dương Văn Quyết sinh năm 1967.
Tại thôn Lọng Đình, xã Bắc Lũng, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Dương Văn Quyết khai nhận trước đó vào hồi 21 h ngày 11 tháng 10 năm 2000.
Sau khi đi uống rượu tại nhà một người bạn về.
Quyết nghe thấy anh Đàm Văn Đông là công an viên kiêm tổ trưởng tổ công tác mặt trận của thôn Lọng Đình nói rằng.
Buổi họp thôn tối ngày hôm trước không được diễn ra là do vợ chồng Quyết không đi họp.
Nghe thấy vậy, Quyết đã giấu một con dao nhọn trong người và tìm nói chuyện phải trái với anh Đông.
Khi anh Đông không để ý, Quyết rút dao đâm một nhát vào phía sau lưng anh Đông.
Sau đó Quyết về cất dao và đến cơ quan công an huyện tự thú.
Do vết thương quá nặng, anh Đông đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Với 5 tiền án và một lần đi trường giáo dưỡng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Hoàng sinh năm 1971, trú tại thôn 1 xã Lộc An, huyện Bảo Lâm.
Lại vừa bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam 3 tháng vì tiếp tục tái phạm.
Theo lời khai của Hoàng, do vợ mới sinh con được 7 tháng, gia đình khó khăn.
Nên Hoàng đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản tại thôn 1, xã Lộc An, huyện Bảo Lâm.
Lấy được nhiều tài sản như bếp ga.
Tv, tượng gỗ. Tiến hành điều tra ngày 29 tháng 9, công an huyện Bảo Lâm đã bắt được Hoàng.
Được biết khi mới 13 tuổi, Hoàng bị bắt đi trường giáo dưỡng.
Sau đó trốn trường và tiếp tục con đường trộm cắp với 5 lần bị tòa án nhân dân nhiều địa phương kết án.
Tổng cộng gần 30 năm tù giam.
Năm 2014, Hoàng ra tù, lấy vợ và lại tiếp tục phạm tội.
Qua nguồn tin trinh sát, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Lạng Sơn vừa phối hợp với đội quản lý.
Thị trường số 1, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh đã phát hiện một container lợn thịt đang trong quá trình.
Phân hủy bốc mùi hôi thối trên bãi đất trống tại khuôn viên trang trại Thanh Nga có địa chỉ.
Tại km 20 cộng 600 thôn Mai Thành, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Qua kiểm tra thực tế thì trong container có chứa gần 10 tấn lợn thịt thối chưa qua kiểm dịch.
Chủ hàng là Ngô Đăng Nguyên, sinh năm 1981, trú tại số nhà 13, khu vườn Sái, thị trấn Đồng Đăng.
Huyện Cao Lộc. Nguyên khai với cơ quan chức năng.
Mua gom số lợn yếu, lợn chết từ các xe lợn xuất khẩu sang Trung Quốc.
Quay đầu về bán cho các trang trại làm thức ăn chăn nuôi.
Thưa quý vị, trong các phóng sự trước của truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh cách thức hoạt động.
Cũng như biến tướng của hình thức đa cấp online.
Kinh doanh niềm tin mà cụ thể ở đây là hệ thống luân chuyển sự giàu có.
M5 đã khiến cho người chơi nhận trái đắng về mình.
Và trong quá trình điều tra, phóng viên chúng tôi đã tiếp cận được.
Với những nạn nhân này và kết cục của những nạn nhân này ra sao?
Chiêu trò tiếp theo của hệ thống này là gì?
Và còn những sân chơi nào tương tự như M5?
Phóng sự tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.
Tham gia vào hệ thống luân chuyển sự giàu có M5 từ tháng 4 năm 2000.
Tin vào một tương lai tươi sáng.
Ban đầu những nạn nhân này chỉ tham gia chơi với mức đầu tư nhỏ nhất là 6.
sau hơn một tháng

Sau hơn một tháng, lãi thu được gần.

Chơi dễ dàng, lãi suất cao.
khoảng tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Những nạn nhân này đã dốc toàn bộ tài sản.
Đi cầm cố sổ đỏ.
Vay lãi ngày.
Và bán cả xe ô tô vào đầu tư.
Chính lúc ấy.
Người điều hành bất ngờ thông báo.
Yêu cầu nâng cấp hệ thống.
Và yêu cầu người chơi đặt rất nhiều pin.
Mới được rút tiền về.
Biến hàng trăm nghìn người chơi trong hệ thống.
Thành những con rối theo luật riêng của họ đặt ra.
Quá khả năng.
Tài chính, không đủ sức tham gia.
Đến nay, tiền lãi thì không thấy.
Mà tiền gốc thì không thu hồi được.
Mất đến cả tỷ đồng.
Đến 65.
đến sáu mươi năm id
Cộng tổng tất cả của chị.
Nên là cũng vào hơn một tiếng.
Tiền lãi chồng lên tiền lãi để chuyển.
Còn đâu thì không không không không không được cầm về mà.
Cộng đồng thì mất nhiều tiền.
Nhiều người cũng lăn cửa lăn nhà đấy. Nhưng mà.
Mà muốn kiến.
Nghị là cơ quan chức năng.
Làm rõ cho mọi người cái việc này.
Người dân thì cũng không biết kêu đến ai cả.
Bằng chứng chứng cứ thì.
Rõ ràng là nó rào hết từ cái nội dung khi mà tham gia chơi rồi.
Còn người phụ nữ này ở thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Cũng tin vào những lời rụ rỗ.
Chị đã vay một số tiền lớn để tham gia vào.
Sàn giao dịch tiền ảo Bitcoin của hệ thống FXMT4.
Cho nhận tương tự M5.
cuối tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Bỗng chốc, sàn giao dịch đóng cửa.
Số tiền của chị cũng theo đó mà biến mất.
Nợ nần chồng chất, không có lối thoát.
Chị đã tìm cách tự tử nhưng được cứu sống.
Chắc cũng tầm tháng 3, tháng 4 dương gì đấy.
Là em vô là tiền em cũng không có.
Thì em vay tiền ngân hàng là 60 triệu.
Vợ chồng em thì chỉ có được hai 30 triệu gì đấy.
Rồi còn như là toàn là em vay mượn ở ngoài hết.
Với em mượn rồi chị Hoa đó là.
Giờ chị em nợ tiền cám chị.
Bây giờ em cũng có tiền trả.
Giờ chuẩn bị chị kiện ra tòa.
Giấu giếm gia đình, vay mượn lãi cao.
Những nạn nhân này cũng đã rơi vào cảnh nợ nần chồng chất.
Kiệt quệ về tài chính.
Khi tiền của mình cũng theo hệ thống mà bay.
Tổng số các nạn nhân trên cả nước đầu tư vào sân chơi fxmt4.
Đã lên đến hàng nghìn người.
Các nạn nhân đồng loạt làm đơn tố cáo đến các đơn vị chức năng.
Như vừa rồi cái chị vừa rồi chị đi về đấy.
Cái cô vừa rồi cô đi về đấy.
Không dám có đứng ở ngoài kia.
Cô vào đây ngồi, ban đầu cũng ngồi ngoài cùng này.

hoặc là làng xóm người ta biết người ta chửi chết
Hoặc là làng xóm người ta biết người ta chửi chết, cô có dám vào đâu.
Đúng là mình cũng chết là do lòng tham.
Không cần đầu tư kinh doanh, không tạo ra sản phẩm.
Chỉ dùng tiền của người sau trả cho người trước.
Với lãi suất cực khủng.
Những sân chơi cho nhận đang là một biến tướng đa cấp.
Lôi kéo những nhà đầu tư nhẹ dạ ném tiền vào canh bạc.
Mà rủi ro luôn thuộc về mình.
Đây chính là tiếng chuông cảnh báo.
Đối với những người ham làm giàu siêu tốc.
Việt Nam là một trong năm quốc gia.
Chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi thiên tai và biến đổi khí hậu.
Hàng năm Việt Nam phải hứng chịu từ 10 đến 15 cơn bão lũ lụt.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới 50% diện tích đất đai.
Và 70% dân ở những vùng trọng điểm về thiên tai.
Và vào sáng qua tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đã diễn ra lễ meeting hưởng ứng Ngày Quốc tế phòng chống và giảm nhẹ thiên tai.
Chủ đề của năm nay là sống để chia sẻ.
Với mục đích kêu gọi mỗi cá nhân chia sẻ những kiến thức, kinh nghiệm.
Mà bản thân có được trong phong trào.
Phòng ngừa ứng phó thiên tai, thảm họa cho cộng đồng.
Hơn 500 đại biểu đến từ Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Các bộ ban ngành liên quan, Hiệp hội Chữ thập đỏ.
Và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế đã nghe công bố báo cáo.
thảm họa thế giới năm hai nghìn mười chín
Trong đó nhấn mạnh năm 2015 có tới 98,6 triệu người.
Bị ảnh hưởng bởi thiên tai, thảm họa trên toàn cầu.
Trong đó 92% gây ra bởi biến đổi khí hậu.
Đáng nói hơn, có 32 trận hạn hán lớn được ghi nhận.
Gấp đôi hai lần trung bình 10 năm qua.
Vì thế, nhu cầu viện trợ nhân đạo đã vượt quá.
Tài nguyên hiện có của nhân loại.
Cùng với việc triển khai các phương án phòng tránh thiên tai.
Hiện các vùng sạt lở sung yếu của tỉnh đang được các đơn vị thi công.
Triển khai các dự án kè chống xói lở dọc theo sông Ba.
Cùng với kè Thạch Bàn, xã Hòa Phú, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Kè Phú Lộc, xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa.
Đang được nhà thầu tập trung nhân lực, thiết bị đẩy nhanh tiến độ.
Đảm bảo vượt lũ và hoàn thành trong năm nay theo đúng kế hoạch đề ra.
Mùa mưa năm nay, người dân vùng sạt lở Phú Lộc.
Đã có thể yên tâm khi có công trình bảo vệ.
Đây là kè bắc qua sông Ba, đoạn qua thôn Phú Lộc.
Xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên khi chưa triển khai xây kè.
Còn đây là kè Phú Lộc, thời điểm đầu tháng 12 năm 2000.
Khi đơn vị thi công đang thi công giai đoạn đầu.
Gặp điều kiện thời tiết bất lợi, buộc phải tạm dừng.
Và sau khoảng 9 tháng tập trung nhân lực, thiết bị.
Tập trung thi công, kè Phú Lộc kết hợp đường trên kè đã dần hoàn thành. Mừng nhờ công trình nhà nước làm tới mừng quá mừng rồi chứ. Lúc ra.
Nhà tôi đi nó sập ghê lắm, sập ngủ không có được á, chứ mà nhờ làm mừng đúng mừng cho bằng to gì cũng bằng cho nó. Hiện nay là trên công trường ấy, thì cái tiến độ thì đang đáp ứng được cái tiến độ theo như là chủ đầu tư đã được phê duyệt. Thế còn lại hiện tại bây giờ thì tập đoàn đã tập trung mọi nguồn lực, trong đó là thiết bị xe máy rồi.
Vật tư vật liệu, rồi kể cả con người, cán bộ kỹ thuật.
Lãnh đạo chỉ huy là tập trung ở đây để hoàn thành cái dự án này theo đúng cái tiến độ.
Cũng như là cái kế hoạch đã đề ra, tức là vào cuối năm nay.
Công trình kè Phú Lộc có giá trị xây dựng khoảng 128 tỷ đồng.
Chiều dài toàn tuyến hơn 2,9 km.
Theo kế hoạch sẽ hoàn thành trong năm 2020.
Ở đây nó có rất nhiều các hạng mục để vượt lũ.
Thì hiện nay thì tất cả những cái hạng mục nào liên quan đến cái phần vượt lũ.
Thì đơn vị thi công đã làm xong cái phần đó.
Thế còn lại các hạng mục phần trên trên cao trình lũ.
Thì là đang tiếp tục để thi công.
Ví dụ như là cái phần mái ta luy rồi cũng như là cái phần mặt đường.
Còn lại các cái phần mà liên quan đến cái phần mà lũ.
Thì là đơn vị thi công đã thi công xong.
Lũ về cái thì nó đã phải chuẩn bị trước rồi.
Cho nên là cái việc đó là chỉ còn một khối lượng là khoảng độ 20% nữa.
Thì từ hôm nay, từ bây giờ đến cuối năm là sẽ hoàn thành.
Từ một nơi lầy lội, hẻo lánh, thường xuyên bị sạt lở đe dọa.
Công trình kè Phú Lộc hoàn thành đến đâu?
Nhà dân được xây dựng và chỉnh trang đến đó, tạo bộ mặt khang trang cho khu vực này.
Tuyến đường trên kè Phú Lộc kết nối với các tuyến đường bê tông nông thôn.
Tạo thành hệ thống giao thông khép kín, sạch đẹp cho xã Hòa Thắng.
Mở ra triển vọng phát triển dịch vụ ở khu vực này. Đây là làm hàng rào đồ cửa ngõ đồ đàng hoàng rồi, y ai ngon hết. Ai cũng làm hả cô? Ai cũng được làm hết. Hồi kia là thấy vất vả mà hơn nữa đường là bãi ấy, thấy nó không có đường đi. Chứ giờ có đường đi đâu là mừng. Rồi đường cái rồi làm rồi hàng rào đấy, nhất hàng chứ không có gì hết.
Đến thời điểm này, các hạng mục dưới nước chịu ảnh hưởng trực tiếp của lũ lụt đã hoàn tất.
Đặc biệt, Nghị quyết 60 của Chính phủ vừa qua.
Thực sự là một cú hích giúp đẩy nhanh hơn tiến độ công trình.
Và với việc giải ngân 80 tỷ trong 128 tỷ đồng tính đến thời điểm hiện nay.
Đã giúp cho nhà thầu có điều kiện đẩy mạnh thi công các hạng mục cuối cùng.
Đưa công trình vượt lũ về đích sớm, giúp nhân dân yên tâm hơn khi mùa mưa lũ về.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước và các ban ngành.
Chính quyền đã tạo mọi điều kiện nhằm nâng cao chất lượng y tế tại các vùng cao khó khăn.
Tuy nhiên, vấn đề chăm sóc đời sống.
Sức khỏe cho đồng bào vùng cao vẫn còn là nỗi trăn trở của công tác y tế hiện nay.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại xã Hố Quáng Phìn.
Huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, một trong những xã đặc biệt khó khăn của tỉnh Hà Giang.
Đồng bào dân tộc Mông và dân tộc Giao sinh sống ở xã Hố Quáng Phìn.
Huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang vẫn quen với hủ tục chữa bệnh tại nhà.
Nhờ thầy cúng đuổi tà ma hay nghĩ là bệnh tự khỏi.
Thậm chí có tới gần 70% bà con nơi đây tự sinh con tại nhà. Dân ở trên này theo.
Tập quán thì khó khăn nhất là cái chỗ khám chữa bệnh. Mình mong muốn là có khách hàng đến thì mình khám nhưng mà dân người ta lại không hiểu. Nên là đi.
Hiện tại nhân lực trạm y tế xã Hố Quáng Phìn có 5 y bác sĩ.
Nhưng hoạt động y tế sẽ phải phân bố ở 9 thôn của xã.
Với 631 hộ và hơn 3 khẩu.
Trung bình một y bác sĩ phụ trách gần hai thôn.
Thôn nhiều nhất là gần 800 khẩu, thôn ít nhất cũng gần 300 khẩu.
Việc cấp phát thuốc ở đây đều được miễn phí theo quy định của bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, nếu thuốc kê không nằm trong danh mục được miễn phí.
Thì bà con sẽ quay lại dùng các hủ tục để chữa bệnh.
Có nhiều trường hợp biết bị bệnh nhưng chưa bao giờ đi khám.
Đi khám bệnh thì lần thứ nhất thôi.
Ở hố Quáng Phìn, các bệnh như nhiễm khuẩn, tiêu chảy, đặc biệt là ở trẻ em.
Vẫn là mối lo chính trong công tác y tế hiện nay.
Một trong những giải pháp nâng cao chất lượng y tế vùng cao.
Đó là việc tuyên truyền để bà con thay đổi thói quen tập quán khám chữa bệnh.
Trong thời gian qua, việc tuyên truyền về vệ sinh an toàn thực phẩm, vệ sinh môi trường.
Hay việc phòng chống các bệnh xã hội cũng đã được lồng ghép trong các hoạt động cộng đồng bà con.
Tuy nhiên, hiệu quả đến đâu thì hiện vẫn là bài toán khó.
Cán bộ y tế tức là tư vấn về những cái bệnh tật của bà con.
Nhưng mà đôi lúc là bà con cũng không hiểu.
Do vậy là cũng có rất là nhiều bà con ấy là cũng không đi khám chữa bệnh tại trạm.
Trạm y tế cũng phối hợp với lại bên ủy ban.
Các ngành của bên ủy ban cũng tuyên truyền vận động.
Bà con khi ốm đau là phải đến trạm để khám.
Với lại người bố mà ốm thì con cũng phải mang bố đến để khám.
Thì tới này cũng phối kết hợp như thế cũng để cho bà con được khám chữa bệnh được tốt hơn.
Tuy công tác khám chữa bệnh ở trạm y tế xã cũng đã có được bước đầu.
Xong để đáp ứng yêu cầu đảm bảo sức khỏe cho bà con thì vẫn còn thiếu rất nhiều các trang thiết bị y tế hỗ trợ.
Mục tiêu được đặt ra là đến năm.
2017, trạm y tế xã Hố Quáng Phìn sẽ đạt được tiêu chí về y tế trong xây dựng nông thôn mới.
Muốn về đích thành công, y tế Hố Quáng Phìn rất cần nhận được sự quan tâm đầu tư hơn nữa về cả nguồn nhân lực và thiết bị ngành y.
Bộ máy hành chính quá cồng kềnh, công chức nhà nước đang phải chịu mức lương thấp, không đủ trang trải cuộc sống.
Hay tình trạng công chức sáng cắp ô đi, tối cắp ô về, chảy máu chất xám.
Là những nghịch lý khi mô tả về thực trạng tiền lương và năng suất lao động của Việt Nam.
Và chính vì vậy, việc cải cách chính sách tiền lương phù hợp với quy mô và tốc độ tăng trưởng.
Được coi là một trong những giải pháp quan trọng để đẩy nhanh quá trình xây dựng một đội ngũ công chức viên chức.
Tài năng, chuyên nghiệp, hiện đại, tận tâm tận lực với công việc.
Cuộc sống tại thành thị vốn dĩ cái gì cũng đắt đỏ.
Hai con còn đang trong tuổi ăn học.
Nhà ở phải đi thuê.
Thì với mức lương gần 4 triệu đồng một tháng.
Chị Hiền cùng nhiều nhân viên tại bộ phận thông tin thị trường lao động, Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, việc chi tiêu sinh hoạt gia đình hầu hết là phải thắt lưng buộc bụng.
Mà với cái cuộc sống mà cùng với chồng và hai con ấy.
Thì tôi nghĩ là nó cũng chưa hoàn toàn đáp ứng được.
Chi tiêu hàng ngày của gia đình.
Xây dựng đường ống dẫn khí đốt tự nhiên giữa hai nước.
Bộ trưởng Steinitz cho hay trong cuộc gặp ở Istanbul.
Ông đã nhất trí với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ.
Lập tức tổ chức một cuộc đối thoại giữa chính phủ hai nước.
Để nghiên cứu tính khả thi của dự án này.
Quan hệ giữa hai nước bị đình trệ sau khi lực lượng hải quân Israel.
Tấn công một tàu chở hàng viện trợ hồi cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Trong nỗ lực phong tỏa dải Gaza do phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát.
Khiến 10 nhà hoạt động Thổ Nhĩ Kỳ thiệt mạng.
Vào tháng 6 vừa qua, Israel và.
xe tải hơn mười bốn tấn mang viện kiểm soát năm mươi một c năm mươi bảy nghìn sáu trăm sáu mươi
Đã đâm sập hoàn toàn một cabin bán vé của trạm thu phí Ninh An.
Tại km 1425+200, thôn Mỹ Lợi, xã Ninh Lộc, thị xã Ninh Hòa.
Một cabin khác cũng bị hư hỏng nặng.
Đầu xe tải móp méo.
Lái xe bị kẹt trong xe sau hơn 1 giờ đồng hồ mới được đưa ra.
Theo thông tin ban đầu ghi nhận tại hiện trường.
Lái xe tên là Nguyễn Phi Hùng, 51 tuổi, ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chở hàng từ Hà Tĩnh vào Đồng Nai.
Khi xe đến gần phòng bán vé thì bị mất thắng.
Tai nạn xảy ra làm hai nhân viên trạm thu phí bị thương, một nhân viên hoảng loạn.
Cả ba đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa thị xã Ninh Hòa.
Vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua trên đoạn quốc lộ 1A.
Thuộc thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ ô tô cán chết người rồi bỏ trốn.
Nạn nhân là anh Lê Vũ Từ Sơn, 39 tuổi, tổ dân phố 1 thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 59 P1 86087 chạy hướng Bắc Nam.
Khi đến đoạn đường trên thì bị một ô tô cán tử vong rồi bỏ trốn.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, công an huyện Tư Nghĩa đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Xác minh điều tra, khẩn trương công tác truy tìm ô tô gây ra tai nạn.
Nhiều xe ô tô đã bị kiểm tra, trong đó có hai ô tô tải đang được công an huyện điều tra làm rõ.
Với các dấu vết khả nghi trên xe.
Để chấn chỉnh những vi phạm trong hoạt động an toàn giao thông đường thủy nội địa trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong năm 2016, liên ngành đường thủy nội địa của tỉnh Quảng Nam đã phối hợp kiểm tra các bến thủy nội địa.
Phương tiện thủy nội địa trên toàn địa bàn, qua đó phát hiện nhiều vi phạm trên lĩnh vực này.
Kết quả từ ngày 12 tháng 4 đến ngày 24 tháng 9 năm 2016, lực lượng liên ngành đã kiểm tra 85 bến thủy nội địa.
Phát hiện 14 bến hàng, bến khách không có giấy phép hoạt động, 10 bến ngang sông không có giấy phép hoạt động.
Ba cơ sở bến chuyên dụng của các cơ sở đóng mới, cải hoán sửa chữa tàu thuyền không có giấy phép.
Kiểm tra các phương tiện thủy phát hiện nhiều phương tiện đã hết hạn đăng kiểm hoặc không đăng kiểm.
Nhiều người điều khiển phương tiện thủy nội địa không có chứng chỉ chuyên môn, nhiều nhà hàng nổi không có giấy phép hoạt động.
Trong những tháng cuối năm này cũng là thời gian diễn ra mưa bão, lực lượng liên ngành sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra chấn chỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội đã quyết định xử phạt hàng trăm xe taxi bằng hình thức thu hồi phù hiệu một tháng.
Do các tài xế vi phạm thời gian lái xe liên tục.
Theo như các cơ quan chức năng thì việc xử phạt như vậy nhằm đảm bảo sức khỏe cho các tài xế taxi.
Tuy nhiên, quy định này lại đang gây ra nhiều ý kiến trái chiều bởi việc lái xe taxi có những đặc thù riêng.
Và đáng chú ý, ngay sau đó thì Hiệp hội Vận tải thành phố Hà Nội đã gửi công văn kiến nghị điều chỉnh quy định trên.
Lái xe taxi đã hơn 10 năm, anh Nguyễn Hoài Nam cho rằng việc quy định lái xe taxi không được hoạt động liên tục quá 4 giờ đồng hồ là chưa hợp lý.
Bởi lái xe taxi chủ yếu hoạt động trong nội đô, lại di chuyển chặng ngắn, dừng nghỉ liên tục.
Ngoài ra nếu di chuyển trên cao tốc mà áp dụng quy định này thì không biết làm thế nào.
Nói chung là chạy trên đường cao tốc thì thật sự là không có chỗ dừng nghỉ thì nó rất là khó.
Còn anh em nếu mà đến hết 4 giờ, hết làm 4 tiếng thì nếu mà lúc đấy lại có khách nữa thì anh em muốn đi thì lại cũng nghỉ.
Đúng là hơi khó cái vấn đề đấy là thật sự là phải xem xét lại.
Suy nghĩ của anh Nam cũng là suy nghĩ chung của nhiều lái xe taxi.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó, một vấn đề khác cũng gây bức xúc là thiếu điểm dừng đỗ cho taxi nghỉ ngơi tại các quận nội thành.
Điều đó dẫn đến việc lái xe taxi tìm mọi cách đối phó để tránh bị phạt.
Nghề taxi, ngành nghề taxi như mình thấy là tức là họ phải.
Nhiều cuốc lặt nhặt chứ không phải là có cái cuốc nào là sa liên tục cả.
Nên cái vấn đề quá 4 tiếng.
Là nói chung mình cũng phải.
Mình nghĩ cho lái xe là có phải xem xét lại tí.
Hà Nội thật sự là nếu mà taxi thì rất là ít chỗ đỗ cho taxi.
Còn anh em thì nếu mà muốn nghỉ ở đâu ấy thì chắc là cũng không biết tìm chỗ nào mà nghỉ.
Đâm ra cái này là cũng phải xem xét lại cho anh em làm.
Trước thực trạng trên, mới đây Hiệp hội Vận tải Hà Nội đã có văn bản.
Gửi Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
kiến nghị xem xét lại cách tính thức
xem xét lại cách tính thời gian lái xe liên tục
Và tạm thời chưa xử phạt hành vi vi phạm này.
Cho đến khi sửa đổi quy định.
Bởi việc xử phạt, thu phù hiệu 30 ngày.
Khiến doanh nghiệp buộc phải dừng xe không hoạt động.
Gây nhiều khó khăn cho doanh nghiệp và tài xế.
Hiện nay là thành phố chưa giải quyết được là cái điểm đón trả khách.
Hoặc là dừng đỗ.
Có nghĩa là anh đã lên ca, anh phải chạy liên tục cả ngày.
Vì dừng là sai luật.
Thế mà nếu mà không dừng thì lại bị xử phạt về quá 4 tiếng.
Mà rừng thì lại là chiếm lĩnh đường xá.
Tức là đấy là cái mắt của chúng ta trong ngày nay trong quản lý.
Hiện nay tại các đô thị lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc bố trí điểm dừng đỗ cho xe taxi.